Trạm 1 Cảnh sát biển, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1 đã điều động 10 đồng chí tới giúp bà con nhân dân trên đảo Bạch Long Vĩ.
Chẳng buộc gia cố nhà cửa, vận động tàu thuyền vào neo đậu trong âu cảng, đưa trên 40 thuyền mủng từ âu cảng lên bờ an toàn trước bão.
Hiện đã có hơn 1.600 phương tiện neo đậu âu cảng Bạch Long Vĩ, có 30 phương tiện đang hoạt động quanh đảo trong phạm vi 15 hải lý đã vào bờ neo đậu an toàn.